Liên quan đến vụ Phạm Công Danh cùng 35 đồng phạm gây thất thoát hơn 9.000 tỷ đồng.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị tuyên phạt Phạm Công Danh tổng cộng 30 năm tù.
Tại phiên tòa sơ thẩm vụ án Phạm Công Danh, nguyên Chủ tịch Ngân hàng Xây dựng Việt Nam VNCP.
Cùng 35 đồng phạm gây thất thoát hơn 9 tỷ đồng.
Chiều ngày 16 tháng 8, đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị tuyên phạt Phạm Công Danh tổng cộng 30 năm tù.
Cho hai tội cố ý làm trái quy định nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Và vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Theo Viện Kiểm sát, những hành vi của Phạm Công Danh và 35 đồng phạm là nguy hiểm.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến an ninh tiền tệ và lòng tin của khách hàng.
Bị cáo Phạm Công Danh là người chủ mưu có vi phạm cực kỳ nghiêm trọng.
Những bị cáo có vai trò quan trọng khác là Phan Thành Mai bị đề nghị 24 đến 26 năm tù.
Mai Hữu Khương bị đề nghị từ 22 đến 24 năm tù.
Hoàng Đình Quyết bị đề nghị 20 đến 22 năm tù.